Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã trả hồ sơ để điều tra bổ sung đối với vụ án nguyên Phó Bí thư.
Thường trực Thành ủy Tp Hcm Tất Thành Cang và 19 đồng phạm liên quan đến sai phạm xảy ra.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, công ty Sadeco.
Gây thiệt hại cho nhà nước là 669 tỷ đồng.
Theo đó, việc trả hồ sơ để làm rõ hành vi phạm tội theo nội dung cáo trạng truy tố.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ban hành cáo trạng truy tố đối với ông Tất Thành Cang.
Và các đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó, ông Tề Trí Dũng, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Gọi tắt là IBC, kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Sadeco, Hồ Thị Thanh Phúc, Tổng Giám đốc Sadeco.
Và năm đồng phạm khác bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Ông Nguyễn Văn Minh, nguyên trưởng ban kiểm soát Sadeco, bị đề nghị truy tố về tội tham ô tài sản.